Với mong muốn người dân sử dụng xe máy về quê đón Tết an toàn, Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức các điểm trao nước suối, khăn lạnh trên các trục đường về miền Tây và các tỉnh Đông Nam Bộ.
Theo ghi nhận tại xa lộ Hà Nội, nhiều người không khỏi bỡ ngỡ khi được các chiến sĩ thuộc đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc liên tục trao những chai nước suối và khăn lạnh để giải khát và giảm mệt mỏi trong tiết trời nóng bức.
Đơn vị cho biết đã huy động hơn 200 thùng nước cùng hàng trăm khăn lạnh từ quỹ của đoàn thanh niên. Nước được ướp lạnh trước khi trao tận tay người đi đường.
Trong ngày hôm qua, trên quốc lộ 1, trạm cảnh sát giao thông Tân Túc cũng tặng hơn 500 chai nước suối và khăn lạnh cho người dân về các tỉnh thành miền Tây đón Tết.
Đồng thời kết hợp tuyên truyền luật giao thông đường bộ cho người dân nắm để tham gia giao thông an toàn hơn.